các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vi phạm pháp luật. Và minh chứng rõ nét cho điều đó là việc các đối tượng thực hiện các vụ cướp gần đây trên địa bàn thành phố Hà Nội kết nối với nhau thông qua hội nhóm nguy hiểm này và rủ nhau đi cướp.
Thật quá nguy hiểm, rủ nhau đi cướp khác gì hội nhóm tội phạm trên mạng.
Đây không phải trò đùa nữa rồi. Hội nhóm này kết nối và kích động tội phạm và những biểu hiện lệch lạc trong hành vi.
Nghe đến từ làm liều là sợ rồi, đừng nghĩ rủ nhau làm liều là không để lại hậu quả nhé.
Ranh giới giữa vui chơi và thành tội phạm đôi khi rất mong manh.
Với đối tượng thanh thiếu niên hay trẻ em mà tham gia các hội nhóm kiểu này thì thật nguy hiểm cho xã hội.
Các vụ cướp xảy ra thật quá manh động và liều lĩnh.
Rủ nhau đi cướp tài sản tại nhà dân, đi cướp ngân hàng, trộm cắp xe máy.
Những hành vi vi phạm pháp luật hay trở thành những tên tội phạm đã không còn là trò vui đùa.
Sự ngẫu hứng.
Thể hiện bởi các dòng trạng thái được biểu thị trên các hội nhóm nguy hiểm trên mạng xã hội nữa.
Mà ở đó ẩn chứa những mối nguy hiểm tiềm tàng gây mất an ninh trật tự.
Trước những tác động nguy hiểm có thể gây ra, đông đảo cư dân mạng cho rằng.
Các cơ quan chức năng cần sớm vào cuộc để xử lý và ngăn chặn các hội nhóm hoạt động với mục đích nguy hiểm.
Thậm chí dẫn tới hành vi vi phạm pháp luật như vậy.
Đề nghị cơ quan công an vào cuộc xử lý các hội nhóm kiểu này.
Việc kết nối tội phạm như vậy rất nguy hiểm cho xã hội.
Cần có các biện pháp ngăn chặn kịp thời loại hình kết nối kích động hành vi tội phạm kiểu này.
Hai vụ cướp liều lĩnh có liên quan tới hội nhóm kín nguy hiểm này rồi thì không còn là chuyện đơn giản.
Sự nguy hiểm ở chỗ lôi kéo kích động, chỉ đường cho nhau làm việc xấu.
Hơn nữa, việc kết nối dễ dàng với nhau tiềm ẩn nguy hiểm, cần xử lý, ngăn chặn kịp thời.
Theo chia sẻ của các luật sư.
Chuyên gia về tội phạm trên không gian mạng.
Thì những người lập nên hội nhóm nguy hiểm với mục đích kết nối tội phạm.
Khuyến khích cổ suý thực hiện các hành vi phạm tội như trộm cướp có thể bị xử phạt hành chính.
Bên cạnh đó, nếu các thành viên sáng lập biết rõ về các hành vi phạm tội mà các thành viên đã và sẽ thực hiện.
Mà không tố giác cho cơ quan công an.
Thì hoàn toàn có thể xem xét để truy cứu trách nhiệm hình sự với tội không tố giác tội phạm.
Đông đảo cư dân mạng mong rằng.
Bản thân mỗi người cần cảnh giác.
Không theo dõi hay tham gia vào các hội nhóm hoạt động với mục đích tiêu cực trên không gian mạng.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng có liên quan cần tăng cường hơn nữa việc giám sát.
Và ngăn chặn nguy cơ hình thành các băng nhóm tội phạm.
Hay vụ việc có nguy cơ dẫn tới hành động vi phạm pháp luật có thể xảy ra.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A truyền hình công an.
b truyền hình công an nhân dân